Thưa quý vị, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Khoa Minh.
trú tại quận 8 về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo công an, vào ngày 4 tháng 5, Minh đã rủ thêm một đối tượng đóng giả là cảnh sát hình sự.
Đến khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức để chặn xe.
Lấy tiền những tài xế lái xe không có gương chiếu hậu và không đội mũ bảo hiểm.
Cùng ngày, khi công an tp Thủ Đức tuần tra, thấy hai đối tượng trên có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đưa về trụ sở làm việc. Cả hai sau đó đã khai nhận hành vi sai phạm.
Công an tp Thủ Đức đang tiếp tục củng cố chứng cứ, xác minh thêm một số nội dung.
Để xử lý đối tượng còn lại. Được biết, Nguyễn Khoa Minh cùng với bạn đã cưỡng đoạt tài sản.
Của ba người dân trước khi bị công an phát hiện.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Huỳnh Nguyễn Phúc Huy.
Trú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam. Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2024.
Huy đã mượn xe mô tô trị giá trên 32 triệu đồng của Lâm Hoàng Đông để đi.
Chiều cùng ngày, Đông bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó vợ của Đông là Đỗ Thị Đọt nhiều lần đòi Huy trả lại xe mô tô của chồng.
Nhưng Huy không trả mà nhờ bạn đem bán chiếc xe với giá 5 triệu đồng.
Vào ngày 3 tháng 5, Đọt đến cơ quan công an tố giác hành vi chiếm đoạt tài sản của Huy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an địa phương đã phá chuyên án tàng trữ.
Vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Thu giữ khoảng 100 g ma túy đá.
Vào chiều ngày 16 tháng 5, trên quốc lộ 60, đoạn thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an đã chặn dừng kiểm tra xe ô tô do Hoàng Phi Long điều khiển.
Trên xe còn có Bùi Ngọc Tú.
Qua kiểm tra thu giữ trên xe ô tô ba gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Tú thu giữ thêm 3 gói ni lông và một đoạn ống nhựa chứa ma túy đá.
Sáu dao tự chế, một dùi cui, bốn viên đạn và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú còn có ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ Hồ Thị Đem, trú tại tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng bán ma túy cho Tú, thu giữ 68 gói ni lông và một ống nhựa chứa ma túy đá.
Và nhiều vật dụng có liên quan.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh.
Vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán vận chuyển pháo lậu quy mô lớn.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ và bước đầu thu giữ hơn 600 kg pháo nổ.
Vào sáng ngày 10 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang hai người đàn ông đang điều khiển xe ô tô tải.
Chở gần 620 kg pháo nổ các loại và 29 thùng các tông.
Chứa các loại loa có xuất xứ nước ngoài đã qua sử dụng và không có hóa đơn chứng tử.
Mở rộng điều tra vào ngày 14 tháng 5, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Trần Xuân Tùng.
Là chủ kho hàng trên địa bàn xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Khi đang lẩn trốn tại nhà người quen.
Điều tra cho thấy Tùng nhận hàng hóa do một đối tượng tên Sang chuyển về từ cửa khẩu Tây Ninh.
Sau đó Tùng thuê hai người đàn ông vận chuyển số hàng này đi giao cho khách theo danh sách địa chỉ có sẵn.
Công an đã khởi tố bắt tạm giam Tùng vì hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
đồn biên phòng
đồn biên phòng
Đồn biên phòng Tân Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước cũng vừa phát hiện.
Và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại vận chuyển trái phép qua khu vực biên giới vào Việt Nam.
Vào khoảng 1 giờ 10 phút sáng ngày 18 tháng 5, trong quá trình tuần tra bảo vệ biên giới.
Tại khu vực mốc 65/36 2 thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đội công tác của đồn biên phòng Tân Thành đã phát hiện ba người đang vận chuyển.
Nhiều thùng cắt tông vượt sông Măng từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi phát hiện đội tuần tra, ba người này đã nhanh chóng bỏ chạy, để lại số lượng lớn thùng cắt tông.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản thu giữ 206 thùng cắt tông.
Chứa 1.890 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Với hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng internet, hai anh em ruột Dương Quốc Quân, Dương Triệu Phú.
Cùng với cậu vợ của Quân là Tiêu Thái Hưng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Vào ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Tháp.
Chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ công an đồng loạt triển khai 5 tổ công tác bắt giữ nhiều đối tượng.
Thu giữ 10 điện thoại di động, 18 máy tính xách tay cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện tử thu thập được xác định đường dây đánh bạc.
Qua mạng Internet do Quân cầm đầu cùng các đối tượng trên hoạt động từ tháng 9 năm 2022 cho đến nay.
Tổng số tiền dùng để giao dịch liên quan đến đánh bạc lên đến 300 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an địa phương khám phá chuyên án tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ 6 đối tượng có liên quan, thu giữ khoảng 100 gam ma túy đá.
Vào chiều ngày 16 tháng 5 trên quốc lộ 60 đoạn thuộc khu phố 12 phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an chặn dừng kiểm tra xe ô tô do Hoàng Phi Long điều khiển.
Trên xe còn có Bùi Ngọc Tú, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Qua kiểm tra thu giữ trên xe ô tô ba gói ni lông ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Tú thu giữ thêm 3 gói ni lông và một đoạn ống nhựa chứa ma túy đá.
6 dao tự chế, một dùi cui, 4 viên đạn và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú còn có 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ Hồ Thị Đem, trú tại tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng bán ma túy cho Tú, thu giữ 68 gói ni lông và một ống nhựa chứa ma túy đá.
Cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bắt giữ đối tượng liên tiếp gây ra hai vụ xâm hại tình dục phụ nữ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Trong các ngày 11 và 13 tháng 5, Công an thành phố Vũng Tàu liên tiếp tiếp nhận tin báo.
Của hai phụ nữ bị một đối tượng nam thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Qua công tác điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra nhận định nhiều khả năng.
Kẻ gây ra hai vụ trên là do cùng một đối tượng thực hiện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt giữ được đối tượng Phạm Vĩnh Long.
Trú tại phường 10 thành phố Vũng Tàu.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Liên quan đến các phản ánh của báo chí về.
Kết quả thực hiện năm 2023 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị làm rõ thông tin.
Kết thúc năm 2023, lãi sau thuế của tuyến đường sắt đô thị này đạt hơn 13,1 tỷ đồng.
Tăng gấp gần 6 lần so với năm 2022 và là năm thứ hai liên tiếp.
Công ty có lợi nhuận dương trở lại sau nhiều năm chịu lỗ.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội.
Khẩn trương tổ chức rà soát kiểm tra, làm rõ, có báo cáo kết quả về Sở Giao thông Vận tải.
Để phối hợp theo dõi tiến độ hoàn thành trước ngày 22 tháng 5.
Chiều ngày hôm qua, nhận được công văn của Ban Chỉ huy quân sự huyện Bình Chánh.
Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã điều các cơ quan chuyên môn và phương tiện trang thiết bị chuyên dụng.
Xuống hiện trường để tiến hành xử lý một quả bom do người dân san lấp mặt bằng phát hiện.
Trong quá trình san lấp và cải tạo đất, người dân phát hiện một quả bom sót lại.
Tại khu đất trống nằm sát kênh số 11, ấp 4 xã Bình Lợi.
Ngay lập tức, Ban Công binh, Phòng Tham mưu Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng huyện Bình Chánh.
Điều động nhân sự xử lý tại chỗ quả bom.
Quả bom có chiều dài 1,15 m, đường kính 0,41 m, trọng lượng 350 kg.
Đây là loại bom nổ phá M117A1 sót lại sau chiến tranh.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng chức năng đã xử lý thành công, bảo đảm tuyệt đối an toàn.